Ngày 18 tháng 1, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ khẩn cấp Trần Thế Khương.
Sinh năm 1979, trú tại khu 3, phường Hà Khánh, thành phố Hạ Long.
Khi đối tượng này đang dùng súng tự chế để cướp ngân hàng.
Tại cơ quan điều tra, Trần Thế Khương khai nhận đã cầm theo một khẩu súng tự chế cất trong túi màu đen.
Đi vào Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Thương mại BIDV chi nhánh Hạ Long.
Số 74 đường Trần Hưng Đạo, tổ 8, khu 1, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long.
Tại quầy giao dịch số 2, Khương đã dùng súng mang theo đe dọa chị Trần Mai Hương.
Giao dịch viên và chị Vũ Thị Nhung, thủ quỹ của ngân hàng.
Chuyển vào tài khoản cá nhân số tiền 1 tỷ 96 triệu đồng.
Khi chị Hương và chị Nhung đang thực hiện yêu cầu của đối tượng.
Thì lực lượng công an kịp thời đến bắt quả tang Khương tại quầy số.
Hiện tại công an thành phố Hạ Long đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.